Dũng. Báo cáo tại hội nghị của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy, sau hơn 4 năm thực hiện đề án tái cơ cấu nông nghiệp với nhiều nỗ lực và sáng kiến mới, ngành lâm nghiệp đã đạt được những thành tựu quan trọng.
Độ che phủ rừng tăng từ hơn 39% năm 2011 lên hơn 40% năm 2015.
Giá trị sản xuất ngành lâm nghiệp tiếp tục tăng trưởng mạnh, đạt bình quân 6,57% trên một năm so với giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Vượt mục tiêu đề án đề ra là 6% trên một năm.
Bên cạnh những kết quả đạt được, vẫn còn những điểm nóng về phá rừng.
Vận chuyển, tàng trữ lâm sản trái phép và chống người thi hành công vụ.
Kết quả trồng rừng phòng hộ, đặc dụng, trồng rừng thay thế còn thấp, chưa đạt chỉ tiêu kế hoạch.
Năng suất chất lượng rừng thấp, quy mô sản xuất nhỏ, manh mún, chưa được tổ chức trong liên kết theo chuỗi.
Kết cấu hạ tầng phục vụ chế biến như kho tàng, bến bãi, công nghiệp phụ trợ còn kém phát triển.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Đối với Việt Nam, rừng có vị trí vô cùng quan trọng.
Thực hiện chủ trương tái cấu trúc yêu cầu các ngành, trong đó có ngành nông nghiệp.
Ngành lâm nghiệp phải đề ra chương trình phát triển rừng bền vững.
Tiếp tục nâng cao năng suất, chất lượng, tăng giá trị trên một đơn vị diện tích.
Bên cạnh đó, phải gắn quy hoạch phát triển rừng với tái cấu trúc ngành lâm nghiệp.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của ngành lâm nghiệp.
Bảo vệ rừng vừa tạo ra tăng trưởng kinh tế trực tiếp và gián tiếp.
Đáp ứng các yêu cầu giảm nhẹ thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tạo sinh kế cho người dân gắn xây dựng nông thôn mới, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Tại hội nghị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đề nghị chính phủ cho phép bố trí vốn.
Năm 2017 đối với các dự án trồng và chăm sóc rừng có tỷ lệ giải ngân đến ngày 30 tháng 9 năm 2016.
Đạt thấp so với kế hoạch năm 2016, đồng thời tiếp tục bố trí vốn cho các dự án bảo vệ.
Và phát triển rừng mở mới năm hai nghìn mười chín.
Và các năm tiếp theo, ưu tiên các dự án ODA cho lâm nghiệp, nhất là khu vực Tây Nguyên.
Khu vực ven biển, sớm phê duyệt báo cáo khả thi chương trình lâm nghiệp bền vững.
Và đề án khôi phục, bảo vệ và phát triển rừng bền vững vùng Tây Nguyên.
Tổ chức xúc tiến thương mại Nhật Bản JETRO tại thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Phòng Kinh tế Văn hóa Đài Bắc.
Hiệp hội Xúc tiến Thương mại Đài Loan tại thành phố Hồ Chí Minh cùng tổ chức buổi kết nối doanh nghiệp Nhật Bản Đài Loan.
Ngành công nghiệp hỗ trợ cho doanh nghiệp Nhật Bản và Đài Loan tại Việt Nam.
Tham dự buổi kết nối gồm 11 doanh nghiệp thu mua của Nhật Bản, Đài Loan và gần 80 doanh nghiệp bán hàng.
Thuộc các lĩnh vực gia công linh kiện, điện, điện tử, xử lý nhiệt, xử lý bề mặt, xi mạ, đúc rèn.
Điểm mới trong chương trình kết nối lần này là các doanh nghiệp tham gia bên mua sẽ ngồi tại triển lãm sản phẩm.
Cần mua để tìm kiếm nhà cung cấp, còn bên bán sẽ đến các bàn để nói chuyện.
Tìm kiếm những thông tin cho doanh nghiệp mình.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng buổi kết nối này rất cần thiết và hữu ích cho doanh nghiệp của họ.
Trong sản xuất và kinh doanh. Đây cũng là cơ hội mới và bước đầu tạo cơ hội giao thương giữa các doanh nghiệp.
Nâng cao tỷ lệ thu mua các linh kiện của các doanh nghiệp Nhật Bản và Đài Loan tại Việt Nam.
Liên minh Hợp tác xã thành phố Cần Thơ vừa ký kết chương trình phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hội Nông dân và Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố. Chương trình phối hợp.
Tiếp tục đổi mới phát triển kinh tế, hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp giai đoạn hai nghìn.
Phấn đấu đến năm 2020 có 100% hợp tác xã nông nghiệp trên địa bàn thành phố hoạt động đúng theo quy định.
Của luật hợp tác xã hai nghìn.
Theo đó, mỗi năm Liên minh Hợp tác xã thành phố sẽ thành lập mới từ 10 đến 12 hợp tác xã nông nghiệp.
Đến 60 tổ hợp tác, hình thành từ 2 đến 3 liên kết hợp tác xã trong lĩnh vực lúa gạo và thủy sản.
Có trên 80% hợp tác xã, tổ hợp tác, liên hiệp hợp tác xã tham gia vào chuỗi liên kết giá trị.
Phấn đấu đến năm 2020 có 1.600 tổ hợp tác, có 130 hợp tác xã trong nông nghiệp, nông thôn gắn với chuỗi giá trị sản phẩm phát triển bền vững.
Với quy mô lớn và có sức lan tỏa trong hội viên nông dân.
Thu nhập bình quân của các thành viên, người lao động trong các hợp tác xã tăng gấp đôi so với năm trước.
phần đầu đến năm hai nghìn hai mươi một có ít nhất năm mươi hội viên hội phụ nữ tham gia hợp tác xã
Ít nhất 50% hội viên hội phụ nữ tham gia hợp tác xã, tổ hợp tác.
Mới đây, Bộ Y tế đã triển khai công tác truyền thông về phòng chống dịch cúm AH7N9 và cúm gia cầm độc lực cao tại thành phố Lạng Sơn.
Hoạt động này nằm trong chuỗi kế hoạch truyền thông giáo dục sức khỏe năm 2017 và đẩy mạnh công tác truyền thông về công tác y tế địa phương của Bộ Y tế.
Buổi tập huấn công tác truyền thông về phòng chống dịch cúm Ah7N9.
Nhằm mục đích đưa thông tin về tình hình dịch cúm Ah7N9 tại nước ngoài và Việt Nam.
Đồng thời các đại biểu trong buổi tập huấn cũng trao đổi những giải pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan từ gia cầm sang người tại nước ta trong thời gian tới.
Tại buổi tập huấn, ông Đặng Quang Tấn, Phó Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Đã đưa ra những số liệu, thông tin về diễn biến tình hình dịch cúm Ah7N9 ở nước ngoài và Việt Nam.
Theo đó, từ tháng 10 năm 2016 tới nay, dịch cúm Ah7N9 ở Trung Quốc.
Đang có chiều hướng gia tăng mạnh cả về quy mô, số lượng, tốc độ lây lan tạo thành đợt dịch thứ 5 với hơn 460 trường hợp mắc tại 14 tỉnh, thành phố.
Tính riêng 2 tháng đầu năm 2017, tại Trung Quốc đã ghi nhận thêm 449 trường hợp mắc cúm AH7N9, trong đó có 96 trường hợp tử vong.
Qua đó, đại diện Cục Y tế Dự phòng cũng khẳng định đến thời điểm này.
Nước ta chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm cúm Ah7N9 trên gia cầm và người.
Nhưng nguy cơ lây truyền dịch bệnh cúm Ah 7 N.
Từ gia cầm sang người qua đường biên giới Việt Nam với Trung Quốc là rất cao.
Trong thời gian vừa qua thì Bộ Y tế tập trung chỉ đạo quyết liệt công tác phòng chống dịch cúm Ah7N9.
Thông qua rất nhiều những hoạt động.
Thứ nhất là công tác kiểm tra, công tác chỉ đạo, công tác phối hợp liên ngành, công tác giám sát.
Đối với công tác giám sát thì chúng tôi triển khai chủ động và tích cực những cái biện pháp.
Ví dụ như giám sát thường xuyên, giám sát chủ động.
Hoặc là giám sát.
Điểm lấy những cái mẫu nghi ngờ những cái trường hợp mà có cái biểu hiện của cúm để xét nghiệm.
Và xem có nhiễm virus cúm Ah7N9 hay không.
Thì cũng rất may là chưa ghi nhận trên trường hợp nào.
Rồi cái công tác truyền thông, rồi những công tác tập huấn, rồi công tác chuyên môn.
Thì phải nói rằng là trong thời gian vừa qua thì Bộ Y tế cũng đã làm rất là tích cực.
Và cũng để đáp ứng và phòng chống hiệu quả cái ngăn chặn cái dịch bệnh lây lan vào Việt Nam.
Thời gian tới, Cục Y tế Dự phòng sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Diễn biến tình hình dịch cúm Ah7N9 để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn dịch bệnh lây lan từ gia cầm sang người.
Bên cạnh đó, Cục Y tế Dự phòng cũng đề nghị các đơn vị thuộc Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phát hiện và bắt giữ xe container chở hàng chục tấn gỗ không rõ nguồn gốc.
Trước đó, chiều tối ngày 16 tháng 3.
Quốc lộ 1A thuộc huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Kiểm tra xe đầu kéo biển số 88C 68867 do tài xế Trần Minh Hải, 26 tuổi.
Ở huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện chứa 20 tấn gỗ rễ gốc cây chưa rõ nguồn gốc.
Theo tài xế Trần Minh Hải cho biết.
Chở số gốc, rễ gỗ trên từ tỉnh Đắk Lắk đến tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi tạm giữ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp đơn vị chức năng điều tra, xác minh xe container chở 20 tấn gỗ.
Và tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong quá trình phối hợp tổ chức tuần tra, kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn khu kinh tế Vũng Áng, Hà Tĩnh.
Các lực lượng biên phòng, công an và hải quan Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Mạnh.
Sinh năm 1996, trú tại khối 14, phường Bến Thủy, thành phố Vinh, Nghệ An.
Đang vận chuyển 30 viên ma túy, thuốc lắc bằng xe taxi.
mang biển kiểm soát ba mươi bảy a mười bốn nghìn một trăm hai mươi
Mạnh khai nhận được người đàn ông tên Mậm.
Ở phường Bến Thủy, thành phố Vinh, Nghệ An, trở thuê vào Kỳ Anh.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng Đèo Ngang hoàn chỉnh hồ sơ.
Khởi tố, bàn giao công an thị xã Kỳ Anh tiếp tục điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Sơn La xuất hiện một số đối tượng.
Có hành động tuyên truyền mê tín dị đoan.
Gây nên những tác hại rất lớn đối với mọi mặt của đời sống xã hội.
Gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự xã hội.
Các cơ quan chức năng đã sớm vào cuộc quyết liệt nhằm chấm dứt tình trạng này.
Gần đây nhất, công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi tuyên truyền mê tín dị đoan là Lò Văn Phẩn, sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại bản Co Cha, xã Mường Hung và Trần Duy Quyết sinh năm 1997.
Trú tại bản Hưng Hà, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Khi chúng đang tuyên truyền về cái gọi là ma cà rồng đến bắt người. Vào đầu tháng 3 năm 2017, tôi thấy có nhiều bài viết và hình ảnh được đăng trên mạng xã hội Facebook nói về ma quỷ. Thấy có nhiều người quan tâm đến thông tin này, nên ngày 8 tháng 3 tôi đã lên mạng tìm kiếm, tải hình ảnh và video về điện thoại. Sau đó đăng lên trang mạng Facebook cá nhân của tôi. Ba bài viết đính kèm với lời bình luận với nội dung liên quan đến ma quỷ nhằm gây sự chú ý của mọi người.
Từ đầu tháng 3 năm 2017, trên địa bàn huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đã xuất hiện những luận điệu tuyên truyền nhảm nhí, mê tín dị đoan.
Tại một số xã gây hoang mang, lo sợ trong quần chúng nhân dân.
Theo thống kê của các lực lượng chức năng trên địa bàn huyện Sông Mã.
Hiện có 114 trên 470 bản thuộc 11 trên 19 xã thị trấn.
Bị luận điệu tuyên truyền mê tín dị đoan tác động và đã có 20 em học sinh.
Phải bỏ học vì những luận điệu này tác động.
Điều đáng nói là các đối tượng bị bắt giữ vẫn chưa quá 20 tuổi.
Sau khi nắm được thông tin, công an huyện Sông Mã đã tổ chức xác minh.
Và khẳng định đây chỉ là những tin đồn nhảm nhí xuất phát từ một số đối tượng.
Sử dụng các hình ảnh, video trong các bộ phim kinh dị.
Các hình ảnh tai nạn giao thông được đăng tải trên các trang báo mạng.
Sau đó chỉnh sửa, cắt ghép và viết lời bình với nội dung nhảm nhí, mê tín dị đoan.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an huyện đã bắt giữ hai đối tượng Phẩn và Quyết về hành vi này. Qua cái việc điều tra xác minh thì chúng tôi xác định được hai đối tượng và cho đến nay.
Trước sự xuất hiện của loại tội phạm mới này, các cơ quan chức năng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến.
Những kiến thức pháp luật tới người dân, đấu tranh, ngăn chặn những luận điệu tuyên truyền sai sự thật.
Và xử lý nghiêm minh những trường hợp vi phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Ở phần tiếp theo của chương trình, kết nghĩa giữa hộ công nhân người Kinh với hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Để phát triển kinh tế tại Bình Phước.
Đứng chân trên địa bàn 8 xã thuộc hai huyện Lộc Ninh và Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Bảy năm qua, trung đoàn đã hoàn thành tốt nhiệm vụ quốc phòng an ninh, sẵn sàng chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Trên tuyến biên giới dài gần 80 km tiếp giáp với Campuchia.
Đặc biệt, trung đoàn thông qua mô hình.
Kết nghĩa giữa hộ công nhân người Kinh với hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Góp phần quan trọng phát triển kinh tế xã hội cho cộng đồng dân cư vùng biên giới.
Gia đình anh Điểu Phú và gia đình anh Trịnh Minh Trọng đều là công nhân đội sản xuất 3. Năm.
Năm 2012, hai gia đình kết nghĩa anh em với nhau và từ đó đến nay đã trở thành một điển hình.
Cho sự gắn kết hộ ở trung đoàn 717.
Từ chỗ thất nghiệp vô gia cư, nay gia đình anh Phú đã có công ăn việc làm, nơi ở ổn định, nhà cửa khang trang.
Có lúc thì mình.
Động với nhau là con cái trong nhà đi học hành này kia.
Cho nó đôn đúc hai gia đình đừng có bỏ học.
Ốm đau này kia thì quan tâm với nhau hai gia đình.
Hộ anh Trọng và hộ anh Phú mỗi gia đình đều nhận khoán vườn cây 4 hectare cao su của trung đoàn.
Nhà ở gần nhau nên những lúc nhàn rỗi.
Các thành viên giữa hai gia đình anh Trọng và anh Phú cũng luôn tìm đến thăm hỏi, động viên nhau.
Từ đó tình cảm anh em giữa hai gia đình ngày càng gần gũi và mật thiết.
Tháng 12 năm 2012.
Từ chỗ thí điểm gắn kết 15 hộ công nhân người Kinh với 15 hộ đồng bào dân tộc thiểu số tại địa phương.
Một năm sau, Trung đoàn 717 đã nhân rộng thêm 20 hộ đồng bào Sa Tiêng, Khmer khác.
Và hiện tại đang tiếp tục nhân rộng ra toàn bộ hơn 200 hộ đồng bào trong vùng dự án Trung đoàn 717 đứng chân.
Việc gắn kết giữa hộ công nhân người Kinh với hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Được Trung đoàn 717 triển khai trên cơ sở cam kết thực hiện theo 5 nội dung.
Thực hiện tốt nghĩa vụ người công dân, xây dựng gia đình hòa thuận, hạnh phúc, tiến bộ, đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo, đoàn kết trong cộng đồng dân cư và kiên quyết đấu tranh phòng ngừa các tệ nạn xã hội, không vi phạm pháp luật.

Qua gắn kết hộ, các gia đình kết nghĩa đã thường xuyên tương trợ giúp đỡ, chia sẻ lẫn nhau.
Về chuyển giao khoa học kỹ thuật trong sản xuất, nhất là chăm sóc, khai thác mủ cao su.
Nhờ đó, tỷ lệ tay nghề thợ cạo mủ cao su khá giỏi trong công nhân là đồng bào dân tộc thiểu số tại Trung đoàn 717 đã tăng từ 53% năm 2011 lên hơn 90% ở hiện tại.
Ngày 17 tháng 3, Công ty Cổ phần Cấp nước Đà Nẵng, Ngọc Hồi phối hợp với chính quyền địa phương huyện Ngọc Hồi, Kon Tum tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy nước tại thị trấn Fleiken, huyện Ngọc Hồi.
Theo thiết kế, nhà máy nước Ngọc Hồi có công suất 10.000 m ba trên một ngày đêm, kinh phí xây dựng 90 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 đến năm 2020 có công suất 5.000 m khối trên một ngày đêm, kinh phí xây dựng là 59 tỷ đồng, dự kiến đảm bảo cung cấp nước sạch cho khoảng 2 vạn người dân của thị trấn Pleikon và các xã lân cận.
Thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi nằm ở ngã ba Đông Dương, có dân số hơn 1,5 vạn dân.
Tuy nhiên, đến nay khu vực thị trấn này mới chỉ có một nhà máy nước nhỏ công suất 400 m khối trên một ngày đêm, không đủ cấp nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn.
Vì vậy, việc khởi công xây dựng nhà máy nước mới với công suất 5.000 m khối trên một ngày đêm ở thị trấn Pleikon là niềm mong ước của nhiều người dân nơi đây.
Phấn đấu đến tháng 11 năm 2017, Ngọc Hồi sẽ đưa nhà máy vào hoạt động phục vụ cấp nước cho người dân.
Từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 3, tại thành phố Vinh, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tổ chức hội nghị triển khai công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế năm 2015.
Năm 2016, công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế được triển khai đồng bộ ở cả trung ương và địa phương.
Qua đó, nâng cao nhận thức của các cấp ủy, chính quyền và các tầng lớp nhân dân về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Năm 2017, công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế sẽ tiếp tục được đẩy mạnh.
Đổi mới cả về nội dung và phương pháp tổ chức các hoạt động nhằm góp phần nâng cao hơn nữa nhận thức của cộng đồng và mỗi người dân.
Về trách nhiệm, nghĩa vụ và quyền lợi khi tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế. Tuyên truyền, phổ biến và giải đáp những nội dung cơ bản.
Của Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi và Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi bổ sung, hướng dẫn việc thực hiện các chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Dịp này, 27 đơn vị và cá nhân đã được nhận bằng khen của Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam về thực hiện tốt công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế năm 2016.
Tỉnh Phú Yên đang triển khai dự án đầu tư nâng cấp mở rộng di tích lịch sử cấp quốc gia đền thờ Lê Thành Phương ở thôn Mỹ Phú, xã An Hiệp, huyện Tuy An với tổng kinh phí gần 20 tỷ đồng.
Dự án được đầu tư theo hình thức bảo tồn và tôn tạo các hạng mục nhà trưng bày sưu tầm hiện vật, bảng giới thiệu di tích, chăm sóc, bảo vệ các cây cổ thụ trước sân đền.
Công trình sẽ hoàn thành trong năm 2019 với tổng kinh phí gần 20 tỷ đồng, trong đó ngân sách địa phương 60%, còn lại huy động từ các nguồn vốn khác trong cộng đồng.
Danh nhân Lê Thành Phương sinh năm 1825 tại làng Mỹ Phú, Tổng Xuân Vinh, nay là thôn Mỹ Phú, xã An Hiệp, huyện Tuy An.
Năm 1885, Lê Thành Phương cùng một số sĩ phu, văn thân yêu nước ở Phú Yên đứng lên khởi nghĩa chống thực dân Pháp.
Đến tháng 2 năm 1887, ông đã bị sa vào tay giặc.
Ngày 20 tháng 2 năm 1887, quân thủ đã ra lệnh xử tử ông cùng một số nghĩa quân tại bến đò Cây Dừa thuộc xã An Dân, huyện Tuy An ngày nay.
Năm 1996, mộ và đền thờ danh nhân Lê Thành Phương được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Hàng năm cứ vào ngày mất của ông, hàng nghìn người dân Phú Yên đã về thắp hương tưởng nhớ và tổ chức các trò chơi dân gian.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2017 diễn ra trong 6 ngày, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 6 tháng 4 năm 2017, tức là từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 10 tháng 3 năm Đinh Dậu.
Năm nay, giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng do tỉnh Phú Thọ tổ chức và có sự tham gia của thành phố Hà Nội, các tỉnh Bình Phước, Thái Bình và Bến Tre.
Tỉnh Phú Thọ cam kết sẽ huy động mọi nguồn lực để xây dựng lễ hội mẫu mực, đậm đà bản sắc, thân thiện với bạn bè và du khách.
Theo lãnh đạo tỉnh Phú Thọ, tỉnh sẽ kiên quyết thực hiện 5 không tại lễ hội đền Hùng, không để xảy ra tình trạng ăn xin, ăn mày, không để xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông.
Không còn tình trạng chặt chém, treo kéo du khách, không có những hành vi hình ảnh gây phản cảm và không để xảy ra mất vệ sinh an toàn thực phẩm, vệ sinh môi trường trong khu vực tổ chức lễ hội.
Để làm được điều này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ yêu cầu các tiểu ban, thành viên ban chỉ đạo, các sở ngành và các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền, xây dựng các phương án đảm bảo tốt an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, phân luồng, không để ùn tắc giao thông, đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành các công trình trọng điểm phục vụ lễ hội.

Đội xếp hạng cao nhất giải Futsal vô địch quốc gia năm 2016. Các đội thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về, lượt đi từ ngày 8 đến ngày 22 tháng 4, lượt về từ ngày 10 đến ngày 24 tháng 6. Tại nhà thi đấu quân khu 7 thành phố Hồ Chí Minh, đội đoạt cúp vô địch Futsal HD Bank 2017 sẽ nhận giải thưởng 200 triệu đồng. Ngay sau lễ khai mạc đã diễn ra trận đấu giữa Sài Gòn FC và Hoàng Thư Đà Nẵng.

tại nhà thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về lượt về từ ngày tám đến ngày hai mươi bốn tháng sáu tại nhà thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về lượt về từ ngày tám đến ngày hai mươi bốn tháng sáu tại nhà thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về lượt về từ ngày tám đến ngày hai mươi bốn tháng sáu tại nhà thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về lượt về từ ngày tám đến ngày hai mươi bốn tháng sáu tại nhà thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về lượt về từ ngày tám đến ngày hai mươi bốn tháng sáu tại nhà thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về lượt về từ ngày tám đến ngày hai mươi bốn tháng sáu tại nhà thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về lượt về từ ngày tám đến ngày hai mươi bốn th
Có một chiến dịch ngáng chân những nỗ lực tranh cử của ông.
Ông bác bỏ mọi cáo buộc và vẫn đang nỗ lực vận động đảng LR và các cử tri ủng hộ cho những nỗ lực của mình.
Bất chấp tín nhiệm dành cho ông đã giảm sút đáng kể.
Quân đội Israel tuyên bố đã bắn hạ một trong nhiều tên lửa phòng không nhằm vào các máy bay của không quân nước này đang hoạt động tại Syria ngày hôm qua.
Trong một thông báo, quân đội Israel cho biết đêm hôm 16 tháng 3, máy bay của không quân Israel đã tấn công một số mục tiêu ở Syri.
Syri đã phóng một số tên lửa phòng không đáp trả và hệ thống phòng không của lực lượng quốc phòng Israel đã đánh chặn một trong những tên lửa này.
Còi báo động tên lửa đã vang lên tại các khu định cư của Israel ở thung lũng Jordan thuộc khu bờ Tây bị chiếm đóng kèm theo một tiếng nổ lớn.
Ngược lại, quân đội của Tổng thống Syria Assad ra thông báo rằng hệ thống phòng không của Syria đã bắn hạ chiến đấu cơ Israel gần thành cổ.
Palmyra sau khi bốn máy bay Israel vi phạm không phận Syri và tấn công các binh sĩ chính phủ.
Một tòa án ở Nhật Bản ra phán quyết cho rằng chính phủ Nhật Bản và công ty điện lực Tokyo, TEPCO.
Phải chịu trách nhiệm về việc sơ suất để xảy ra sự cố tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima vào hồi năm 2000.
Tòa án quận Maebashi ở tỉnh Gunma, miền trung Nhật Bản ra phán quyết yêu cầu chính quyền trung ương.
Và TEPCO, công ty điều hành nhà máy Fukushima, phải bồi thường tổng cộng 38,55 triệu yên.
Tương đương 340.000 đô la Mỹ cho bên nguyên đơn gồm 137 người dân Fukushima vì những đau khổ mà họ phải chịu.
Khi buộc phải rời khỏi nhà cửa do rò rỉ phóng xạ từ lò phản ứng của nhà máy Fukushima.
Sau khi xảy ra trận động đất sóng thần ngày 11 tháng 3 năm 2011.
Theo phán quyết của tòa án, chính quyền Tokyo nên dùng quyền lập quy của mình đối với TEPCO.
Để buộc công ty này triển khai các biện pháp.
Phòng ngừa dựa trên những dự đoán trước đây về khả năng xảy ra các trận động đất.
Và sóng thần cấp độ mạnh trong khu vực.
Tòa án quận Maebashi cũng cho rằng TEPCO lẽ ra phải chuẩn bị một số nguồn điện.
Dùng trong trường hợp khẩn cấp nhằm ngăn chặn thảm họa xảy ra.
Những người dân sơ tán khỏi Fukushima đã nộp đơn kiện tập thể lên 18 tỉnh ở Nhật Bản.
Và đây là lần đầu tiên một tòa án công nhận nhà nước phải chịu trách nhiệm.
Vì gây ra những thiệt hại cho những người sơ tán trong thảm họa.
2011. Hàn Quốc đang chuyển hướng sang tập trung thu hút khách du lịch trên khắp châu Á.
Nhằm làm giảm sự phụ thuộc của ngành du lịch nước này vào du khách Trung Quốc.
Chính phủ Trung ương Hàn Quốc và các chính quyền địa phương đã thúc đẩy đa dạng hóa du khách nước ngoài.
Từ các nước Đông Nam Á cũng như Trung Đông.
Bộ Văn hóa nước này cho biết có kế hoạch tổ chức các cuộc triển lãm du lịch.
Tại Việt Nam và Singapore vào tháng 4 tới để quảng bá du lịch.
Nhiều thành phố và khu vực nổi tiếng ở Hàn Quốc đã phát triển các chuyến du lịch.
Kết hợp khám chữa bệnh, du lịch bằng tàu biển, mở các chuyến bay thẳng đến Đài Loan, Trung Quốc, Việt Nam, Nga, Nhật Bản.
Các công ty tư nhân Hàn Quốc cũng đã ký kết thỏa thuận với hãng lữ hành tại khu vực Trung Đông.
Nơi sức mua cao hơn 30% so với khách hàng Trung Quốc.
Ngành du lịch của Hàn Quốc bị thiệt hại nặng nề sau khi Bắc Kinh hạn chế các công ty du lịch.
Cung cấp các gói du lịch đến Hàn Quốc.
Cùng với đó, các tàu du lịch của Trung Quốc không được dừng đỗ tại các cảng biển Hàn Quốc.
Vốn là các điểm hút khách du lịch nổi tiếng.
Trong khi các hãng hàng không của Trung Quốc cũng cắt giảm các chuyến bay đến Hàn Quốc.
Lần đầu tiên một diễn viên robot đã đứng trên sân khấu kịch ở London, Anh Quốc.
Trình diễn cùng với các diễn viên là con người trong một vở kịch mới.
Robot mô phỏng người mang tên Robo Thespian đã tham gia đóng một vở kịch có tên gọi là Spillikin.
Kể về một người phụ nữ mắc chứng Alzheimer sống cùng với một robot được chồng bà thiết kế trước khi qua đời.
Diễn viên robot này có thể cử động tay, thay đổi vẻ mặt, nói thoại và nháy mắt.
Tuy nhiên, robot Thespian không hoàn toàn tự động.
Màn trình diễn của chú robot này được kích hoạt bởi gần 400 chương trình lập trình riêng biệt.
Theo biên kịch và đạo diễn John Welch, con robot sẽ chỉ nói một câu thoại và cử động theo một kiểu.
Dựa trên máy nhắc chữ nào đang được sử dụng tại một thời điểm.
Điều này khiến các bạn diễn của robot chịu tương đối nhiều áp lực khi phải nói chính xác thoại.
Đứng đúng vị trí để robot nhìn theo đúng hướng của vở kịch.
Bất chấp những khó khăn này, các diễn viên rất tự hào khi được làm việc cùng với diễn viên kịch robot đầu tiên trên thế giới.
Một khách sạn thân thiện với môi trường với thiết kế tối giản được ghép từ hàng chục thùng hàng container.
Đã mở cửa đón du khách đến khu trượt tuyết nghỉ dưỡng Gudauri ở Georgia.
Tòa khách sạn gồm những cụm phòng hình chữ nhật được sắp xếp theo các tầng khác nhau.
Chúng được kết nối thông qua những lối đi mở.
Chủ sở hữu và nhà thiết kế khách sạn cho hay tòa nhà là cụ thể hóa ý tưởng về một khách sạn hòa mình với thiên nhiên và thân thiện với môi trường.
Dù mới khai trương chưa lâu, tòa khách sạn đã nhận được rất nhiều yêu cầu đặt phòng.
Do nó nằm ở vị trí đắc địa với cảnh quan tuyệt vời từ các dãy núi khi nhìn từ cửa sổ các phòng.
Nhiều du khách cho biết khách sạn container là một lựa chọn hay bên cạnh các khách sạn truyền thống.
Thời sự sáng nay của truyền hình.